Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong ngày mai nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Từ đêm ngày mai đến 2 ngày tiếp theo thì khu vực này sẽ chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao.
Nên sẽ có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giảm, phổ biến ở mức là 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng tại khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ còn duy trì đến ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sang hai ngày 28 và ngày 29, cường độ nắng tại đây sẽ giảm đi khi có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, đi kèm với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giảm, phổ biến ở mức là 31 ba mươi 34 độ, có nơi cao hơn.
Trong 3 ngày tiếp theo, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có nắng nóng và nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên cũng do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao nên chiều tối và đêm các ngày 28 và 29.
Ở khu vực này cũng sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tuy nhiên, nhiệt độ ban ngày sẽ ít có sự biến đổi, nắng nóng vẫn sẽ xảy ra nhiều nơi trên khu vực.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong những ngày tới ở phía bắc của khu vực này thì sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Phía Nam chiều tối và tối.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Phía Bắc có nơi cao hơn.
Dự báo trong hôm nay, ngày mai cũng như là 3 ngày tới.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa, mưa rào, mưa vừa và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung vào lúc chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ít thay đổi với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi độ.
Trong những ngày cuối tháng 7.
Các tỉnh Nam Bộ cũng có duy trì là mưa, mưa vừa và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, tập trung vào lúc chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Thời tiết khá dễ chịu với mức nhiệt cao nhất chỉ trong khoảng là 29 đến 32 độ.